Việc triển khai gói chính sách an sinh xã hội hỗ trợ cho người dân do dịch COVID-19 của chính phủ.
Được kỳ vọng rất lớn, thiết thực hỗ trợ kịp thời cho nhiều đối tượng.
Nhất là đối với người lao động bị mất việc làm, lao động tự do.
Thế nhưng với nhiều vướng mắc khó khăn trong quá trình rà soát kê khai như hiện nay.
Thì để đồng tiền hỗ trợ đến được tới tay người lao động thì vẫn còn nhiều gian nan.
Theo chỉ đạo của chính phủ, việc triển khai hỗ trợ cho nhóm đối tượng là người lao động.
Cần phải được thực hiện kỹ lưỡng, chặt chẽ nhằm bảo đảm việc chi hỗ trợ đến đúng đối tượng.
Tránh bỏ sót. Để làm tốt việc này, đòi hỏi sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Thế nhưng qua thực tế giả soát, việc xác định đối tượng lao động tự do.
Lao động không có giao kết hợp đồng lao động đang tạo ra nhiều khó khăn, lúng túng.
Quy định là doanh thu quý 1 của năm 2020 của doanh nghiệp phải bằng 0 thì mới được hỗ trợ.
Trong khi cái quý 1.
Là cái mới ảnh hưởng về dịch bệnh và cũng chưa có giãn cách của xã hội.
Thì làm sao mà có thể quý 1 năm 2020 doanh nghiệp bằng không?
Nhưng cái này là hỗ trợ cho người lao động bị tạm hoãn hợp đồng lao động.
Đây là hỗ trợ cho người lao động có cái cuộc sống tốt.
Thì bây giờ nếu như mà xét cái hồ sơ như vậy.
Thì em nghĩ nếu như vậy thì không có người lao động nào nhận được.
Thấy Chính phủ Việt Nam cũng có nhiều cái giải pháp.
Nhưng mà cái giải pháp đi chăng nữa thì có cái nghị định gì chăng nữa.
Thì từ cấp chính phủ mà về tới gọi là cơ sở quá lâu.
Làm cho người dân mong mỏi chờ đợi cực kỳ lâu.
Mà cực kỳ khó khăn trong vấn đề tiếp cận cái đồng tiền giải cứu.
Tới thời điểm này chúng ta nói chứ còn cái người tiếp cận.
Cái người mà được tiếp cận tiền thì tới thời điểm này còn quá.
Hiện nay, tỉnh Khánh Hòa đã chi trả xong gói hỗ trợ cho các đối tượng người có công.
Bảo trợ xã hội, người nghèo, hộ cận nghèo.
Theo kế hoạch đã đề ra, đến ngày 31 tháng 7, Khánh Hòa sẽ phải hoàn thành việc chi hỗ trợ.
Cho người dân gặp khó khăn do đại dịch covid mười chín.
Để làm được điều đó, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa cần phải quyết tâm hơn nữa.
Góp phần bảo đảm cuộc sống cho người dân nơi đây.